Lực lượng đoàn viên thanh niên thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tổ chức ra quân Ngày Chủ nhật xanh.
Và tiến hành trồng hơn 1.400 cây hoa mai anh đào tại cung đường rừng trekking thuộc phường 7 thành phố Đà Lạt.
Hoạt động này sẽ góp phần tạo thêm một không gian hoa mai anh đào quyến rũ trong tương lai.
Càng làm xanh thêm môi trường thành phố hoa Đà Lạt mộng mơ.
Hoa mai anh đào được xem là đặc sản của phố núi Đà Lạt.
Vào mùa xuân, hoa mai anh đào nhuốm hồng phố núi, quyến rũ du khách thập phương.
Từ thập niên 30 của thế kỷ trước, không gian hoa mai anh đào đầu tiên đã hình thành tại khu vực trung tâm Đà Lạt.
Hàng năm, thành phố vận động các gia đình, cơ quan, tổ chức trồng hơn 15 cây mai anh đào.
Trên các tuyến phố, công sở, nhà riêng, tạo nên những không gian mai anh đào quyến rũ.
Thời gian qua, tại Đà Lạt đã trồng hơn 1.000 hectare rừng tập trung, khoảng 650.000 cây xanh phân tán.
Góp phần xây dựng thành phố xanh sạch đẹp, xứng đáng với danh hiệu.
Thành phố bền vững về môi trường ASEAN và thành phố du lịch sạch ASEAN.